Hội mới, gửi chọn niềm tin vào con đường mà Bác Hồ và Đảng ta đã lựa chọn.
Mỗi người hãy đặt quyết tâm như lời đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định trong ngày đầu xuân năm mới.
Có đánh thức được tiềm năng và biến thành nguồn lực to lớn để xây dựng và bảo vệ đất nước hay không?
Điều đó phụ thuộc vào ý chí, nghị lực của toàn Đảng, toàn dân ta, của mỗi người Việt Nam chúng ta.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, ngày hai tháng 2.
Văn phòng Chính phủ đã có công văn gửi Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Y tế.
Về đề nghị của Bộ Giáo dục và Đào tạo trình Thủ tướng Chính phủ xin ý kiến chỉ đạo cho phép học sinh, sinh viên nghỉ học phòng chống dịch corona.
Cuối giờ chiều ngày 2 tháng 2, Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh có quyết định cho tất cả học sinh các cấp được nghỉ học một tuần để phòng tránh dịch bệnh do virus corona gây ra.
Như vậy, theo lịch, học sinh tp Hcm sẽ quay lại trường vào ngày 3 tháng 2 sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Thì nay các em sẽ nghỉ tiếp.
Đến ngày 9 tháng 2 năm 2020. Ngày 10 tháng 2, học sinh sẽ đi học lại bình thường.
Đây là thông tin được rất nhiều người, bao gồm là phụ huynh học sinh và cả giáo viên, lãnh đạo các trường học mong chờ.
Tối cùng ngày, Hà Nội cũng đã có quyết định cho học sinh nghỉ học phòng tránh dịch bệnh do virus corona.
Thời gian nghỉ từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 9 tháng 2.
Tương tự, một số tỉnh thành khác là Khánh Hòa, Bà Rịa Vũng Tàu, Tiền Giang, Kiên Giang, Sóc Trăng, Hậu Giang, Cần Thơ, Vĩnh Long, Bình Thuận.
Thanh Hóa và thành phố Biên Hòa.
Đồng Nai đã có quyết định cho học sinh nghỉ học.
Thưa quý vị, giữa tâm bão dịch corona, tình trạng vận chuyển người và hàng hóa bằng tuyến thuyền máy vượt sông Hồng, sông Nậm Thi sang Trung Quốc.
Tại khu vực biên giới Lào Cai vẫn lén lút diễn ra. Đây là phản ánh của tác giả bài viết trên báo Giao thông.
Theo bài viết, khi tiếp cận một chủ quán ăn sáng ngay gần cửa khẩu để hỏi về thủ tục làm giấy thông hành để đi sang Hà Khẩu, Trung Quốc.
Phóng viên được chỉ dẫn gặp một người phụ nữ. Sau một hồi hỏi han thăm dò thì người phụ nữ này cho biết nếu đi đường tiểu ngạch theo chủ thuyền thì không cần sổ thông hành.
Chủ thuyền sẽ có trách nhiệm đưa đi và đón về. Ngày bình thường, giá đưa đi và đón về là 500.000 đồng một người, nhưng từ khi có lệnh cấm do virus corona, giá sẽ cao hơn.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn tìm đọc trên trang 12.
Đây là lĩnh vực tiềm năng rất lớn nhưng lâu nay còn chậm phát triển.
Hiện Việt Nam được xếp top 5 nước là giỏ thực phẩm thế giới do có nguồn nông sản, thủy hải sản phong phú và đa dạng.
Giá vàng nhảy múa trước ngày thần tài là thông tin trên báo Lao động.
Vào chiều ngày 2 tháng 2, tức ngày 9 tháng Giêng, tại tuyến phố Trần Nhân Tông, trung tâm mua bán vàng lớn nhất của thành phố Hà Nội.
Dù mới đầu giờ chiều nhưng có rất đông khách hàng đến giao dịch tại các chuỗi cửa hàng của nhiều doanh nghiệp.
Kinh doanh trên tuyến phố này.
Việc giá vàng bất ngờ giảm trong ngày 2 tháng 2 cũng là một lý do thúc đẩy người dân đi mua vàng sớm trước ngày thần tài.
Còn các doanh nghiệp kinh doanh vàng thì đã chuẩn bị khá sớm cho ngày thần tài.
Do đây là dịp nhu cầu mua vàng của người dân thường tăng vọt với quan niệm mua vàng vào ngày này sẽ may mắn và tài lộc sung túc cho cả năm.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi những thông tin mới nhất trên các báo mà chúng tôi vừa cập nhật.